Tại Hà Nội, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Ban Quy hoạch Quốc gia.
Đã chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc về tình hình triển khai thi hành luật quy hoạch theo nghị quyết số 11 của Chính phủ.
Hội nghị nhằm kiểm điểm đánh giá, tìm ra những khó khăn vướng mắc trong việc thực hiện quy hoạch.
Chuyển tiếp quy hoạch để kiến nghị chính phủ tìm giải pháp tháo gỡ khó khăn cũng như huy động nguồn lực.
Luật quy hoạch là luật mới, phạm vi bao trùm nhiều ngành lĩnh vực của nền kinh tế.
Đặc biệt, có nhiều khái niệm quy định lần đầu tiên áp dụng tại Việt Nam.
Đó là quy hoạch tổng thể quốc gia, vai trò luật quy hoạch vô cùng quan trọng giúp chính phủ, các bộ ngành địa phương.
Đề ra định hướng mục tiêu chiến lược, xác định các động lực, không gian phát triển của mỗi ngành, địa phương.
Của cả quốc gia để đảm bảo cho sự phát triển đồng bộ, thống nhất, khai thác nguồn lực tiết kiệm hiệu quả, đảm bảo cho phát triển bền vững.
Tuy nhiên, việc triển khai còn chậm, thực tế một số khái niệm còn có cách hiểu và vận dụng khác nhau dẫn đến việc lúng túng trong áp dụng.
Tại hội nghị, một số tỉnh thành phố kiến nghị chính phủ nhanh chóng hoàn thành chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
Quy hoạch quốc gia, quy hoạch vùng để các địa phương lấy làm căn cứ lập quy hoạch tỉnh, thành phố, kịp hoàn thành trong năm 2020.
Bên cạnh đó, cũng kiến nghị chính phủ bố trí vốn, thành lập các tổ công tác tư vấn.
Cũng như giải quyết những khó khăn vướng mắc kịp thời trong quá trình lập quy hoạch cho địa phương trong thời gian sớm nhất.